Nhằm chuẩn bị cho hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 ngày mười tháng mười một.
Hội nghị Hội đồng Cộng đồng Kinh tế ASEAN lần thứ 19 đã diễn ra dưới hình thức trực tuyến.
Dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh và các bên liên quan đã tập trung thảo luận.
Triển khai kế hoạch tổng thể xây dựng cộng đồng kinh tế ASEAN AEC đến năm 2025.
Các bộ trưởng cũng rà soát tình hình thực hiện các ưu tiên, sáng kiến trong trụ cột kinh tế.
Do Việt Nam đề xuất trong năm chủ tịch.
Năm 2020 được đánh giá là một năm đặc biệt đối với toàn thế giới cũng như khu vực ASEAN.
Do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 dẫn đến những khó khăn trong sản xuất, thương mại và đầu tư.
Chính vì vậy, việc các bên cùng ngồi lại ký kết biên bản ghi nhớ về xử lý các biện pháp phi thuế quan.
Đối với hàng hóa thiết yếu để ứng phó với đại dịch COVID-19 đã thể hiện sự chủ động của Việt Nam.
Theo đúng tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng.